Cho người lao động trong bối cảnh vật giá ngày càng leo thang. Tuy nhiên, hiện nay vẫn chưa có văn bản quy định cụ thể về việc F1 có thể đi làm. Mọi thống nhất đều cần theo hướng dẫn từ Bộ Y tế, điều này đồng nghĩa với việc F1 vẫn phải nghỉ việc để cách ly y tế theo quy định. Vẫn là câu chuyện xoay quanh việc lợi dụng tình hình dịch bệnh để nhập lậu các sản phẩm thuốc điều trị COVID-19 nhằm thu lợi nhuận bất hợp pháp.
Hôm nay ngày 30 tháng 3, Công an huyện Tân Biên, Tây Ninh vừa triệt phá đường dây nhập lậu thuốc điều trị COVID-19 từ Campuchia về Việt Nam.
Ngày 30 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Biên, Tây Ninh đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Sang, 40 tuổi.
Nguyễn Thị Sang 29 tuổi, Nguyễn Văn Được 39 tuổi, Phan Văn Nghĩa 44 tuổi cùng ngụ Tây Ninh và Nguyễn Hữu Cường 57 tuổi ngụ Bình Phước để điều tra về hành vi buôn bán hàng cấm.
Trong đó, bị can Nguyễn Thị Sang được cho tại ngoại và ra quyết định cấm đi khỏi nơi cư trú.
Theo điều tra ban đầu, vào lúc 2 giờ 30 phút ngày 10 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Biên bắt quả tang Nguyễn Văn Sang đang có hành vi buôn bán hàng cấm là thuốc điều trị bệnh COVID-19.
Tang vật tạm giữ gồm 400 hộp thuốc Molnupiravir, Capsules 200 mg Molas và 999 vị thuốc tân dược hiệu Pavipiravir, hiệu Pavipiravir Tablets 400 mg, Ferravir 400 cùng nhiều đồ vật liên quan khác.
Sau khi Sang bị bắt trong ngày 10 tháng 3, Phan Văn Nghĩa và Nguyễn Hữu Cường đã đến công an đầu thú.
Mở rộng điều tra, ngày 15 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Biên đã làm việc với Nguyễn Thị Sang và bắt khẩn cấp Nguyễn Văn Được.
Trước đó vào tháng 12 năm 2021, do nắm được nhu cầu của người dân cần thuốc điều trị bệnh COVID-19, Sang đã liên hệ với một số đối tượng tại Campuchia đặt mua các loại thuốc điều trị bệnh COVID-19, sau đó vận chuyển về Việt Nam tập kết ở Tân Biên và đưa về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Sau khi đặt hàng, người bên Campuchia sẽ vận chuyển thuốc trị bệnh COVID-19 đến khu vực biên giới giáp danh với Việt Nam để giao hàng.
Sang thuê Nguyễn Văn Được với tiền công từ 600.000 đến 1,5 triệu đồng một chuyến, đi nhận thuốc.
Rồi vận chuyển vào nội địa đưa lại cho Sang.
Nguyễn Hữu Cường được phân công làm người canh đường.
Khi thuốc mang về điểm tập kết, Sang sẽ phân thuốc ra thành từng thùng để Phan Văn Nghĩa vận chuyển thuốc đi thành phố Hồ Chí Minh, giao cho Nguyễn Thị Sang tìm người tiêu thụ.
Trung bình trong một tháng Sang thực hiện 20 chuyến với thủ đoạn trên và thu lợi từ 15 đến 20 triệu đồng một chuyến.
Chuyến hàng công an bắt giữ ngày 10 tháng 3 được Hội đồng định giá tài sản huyện Tân Biên định tổng giá trị trên 464 triệu đồng.
Hiện vụ việc vẫn đang được công an huyện Tân Biên tiếp tục điều tra làm rõ.
Và những thông tin mới nhất về vụ việc nhập lậu trái phép này sẽ được chúng tôi thông tin đến quý vị trong các bản tin tiếp theo.
Di chứng hậu Covid-19 là vấn đề lo lắng của tất cả mọi người.
Thậm chí nhiều người đến thời điểm này vẫn bất tử, còn lo sợ mắc các vấn đề hậu Covid-19 hơn là nhiễm bệnh.
Bởi sau giai đoạn điều trị, có quá nhiều người gặp các hiện tượng hậu Covid lạ lùng và đáng lo ngại như thường xuyên mất ngủ.
Thậm chí liên tục nghĩ đến việc từ bỏ cuộc sống.
Và phải nhờ bác sĩ can thiệp.
Đó là câu chuyện của nữ bệnh nhân Minh Hằng, 20 tuổi ở Hà Nội dưới đây.
Tiến sĩ bác sĩ Trần Thị Hồng Thu, Phó Giám đốc Bệnh viện Tâm thần Ban ngày Mai Hương Hà Nội cho biết.
Covid-19 nói chung, hậu Covid-19 nói riêng, ảnh hưởng đến sức khỏe tâm thần là vấn đề đã được nói đến và cảnh báo rất nhiều.
Tuy nhiên, nhiều người lại không hề hay biết hoặc có triệu chứng như mất ngủ, bồn chồn, lo lắng.
Thậm chí có ý định tìm kết liễu cuộc đời nhưng vẫn cố chịu đựng, tự tìm lối thoát chứ không chịu đi khám.
Đây là vấn đề rất nguy hiểm, ảnh hưởng không chỉ sức khỏe mà còn cả tính mạng của người bệnh.
Cụ thể, trường hợp của Minh Hằng, 20 tuổi ở Hà Nội bị rối loạn lo âu khá nghiêm trọng.
Thậm chí từng có ý định tự tử, phải nhờ bác sĩ Hồng Thu can thiệp.
Được biết, trước khi bị Covid-19, cô gái trẻ hoàn toàn bình thường trong cả sinh hoạt và học tập.
Sau khi mắc COVID-19 dù đã khỏi, nhưng Hằng luôn cảm thấy chán nản, bi quan, mệt mỏi về thể xác lẫn tinh thần.
Không có động lực, dễ nổi nóng hay nói lời khó nghe với những người khác dù bản thân không cố ý.
Về mặt tâm lý, Hằng tâm sự, bản thân luôn cảm thấy khó khăn khi bộc lộ cảm xúc.
Cảm thấy căng thẳng và thờ ơ với tất cả mọi thứ, không muốn tiếp xúc với người khác.
Sợ hãi và ám ảnh khá nhiều chuyện trong quá khứ. Thậm chí cô gái đã nhiều lần có ý định dừng lại cuộc sống.
Về mặt thể chất, cô gái trẻ luôn cảm thấy chán.
Mệt mỏi, thường xuyên đau đầu, giấc ngủ không sâu, thậm chí có lúc mất ngủ đến sáng, mất phương hướng tương lai.
Với trường hợp của Minh Hằng, thật may mắn khi ca bệnh được phát hiện kịp thời vì khi thăm khám.
Và cho bệnh nhân trả lời các câu hỏi về trầm cảm thì có đến 10 trên 10 triệu chứng.
Nếu không, sẽ không biết mọi chuyện sẽ đi xa đến đâu vì nguy cơ xảy ra chuyện không mong muốn của trường hợp này rất cao.
Trước các vấn đề về tâm lý hậu Covid-19, người dân không nên quá hoang mang lo sợ.
Mà cần giữ cho bản thân một tâm lý vững vàng khỏe mạnh.
Tuy nhiên cũng không nên quá chủ quan, coi thường khi gặp các vấn đề về sức khỏe hoặc tâm lý kéo dài.
Đừng ngần ngại chia sẻ để nhận được sự giúp đỡ từ bác sĩ để tránh các sự việc không mong muốn xảy ra.
Thưa quý vị. Tiếp theo bản tin là thông tin về tình hình COVID-19 trên thế giới.
Đến sáng ngày 30 tháng 3, thế giới có 484,49 triệu người mắc COVID-19.
Trong đó có 86% ca mắc COVID-19 toàn cầu do chủng phụ BA2.
Theo ghi nhận, đã có hơn 6,15 triệu trường hợp đã tử vong vì đại dịch này.
Các chuyên gia từ trường Y Anschutz thuộc Đại học Colorado thông báo kết quả nghiên cứu mới cho thấy.
Virus SARS-CoV-2 tiến hóa theo hướng ngày càng nâng cao khả năng né tránh hệ miễn dịch bẩm sinh của con người.
Đây được coi là một phát hiện quan trọng, vừa thúc đẩy tiếp tục nghiên cứu sâu về loại virus còn nhiều bí ẩn này.
Vừa mở ra một hướng mới để tìm được phương thức điều trị bệnh hiệu quả hơn.
Ngay từ khi virus SARS-CoV-2 được thông báo xuất hiện lần đầu ở Vũ Hán, Trung Quốc.
Các nhà nghiên cứu Mario Santiago và Eric Pochesla tại Đại học Colorado đã tập trung theo dõi cách các virus gốc.
Và các biến thể phản ứng với interferon.
Đây là loại protein được tế bào người sản sinh nhằm ngăn chặn virus phát triển trong cơ thể.
Một phần quan trọng trong phản ứng miễn dịch bẩm sinh của con người và có vai trò như lớp phòng thủ tuyến đầu khi cơ thể nhiễm virus.
Trong nghiên cứu được báo cáo tại hội thảo về các bệnh truyền nhiễm.
Hồi tháng 2, các nhà nghiên cứu đã so sánh cách phản ứng của 17 interferons khác nhau trong cơ thể người với virus chủng gốc.
Và năm biến thể của virus gồm alpha, beta, delta, gamma và omicron.
Các dữ liệu chỉ ra rằng cả năm biến thể đều có khả năng kháng cự tốt hơn với interferon so với virus chủng gốc.
Biến thể phụ BA.2 của Omicron hiện đang chiếm ưu thế trên toàn thế giới.
Làm tăng số ca COVID-19 ở nhiều quốc gia ở châu Âu và châu Á.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới.
BA.2 chiếm tới 86%.
Số ca mắc covid mười chín hiện nay.
Biến thể phụ của phiên bản Omicron có khả năng lây truyền cao được gọi là BA.2.
Thậm chí còn dễ lây truyền hơn so với các anh chị em Omicron rất dễ lây lan của nó, gồm BA.1 và BA.1.
Tuy nhiên, các bằng chứng cho đến nay cho thấy BA.2 không có nhiều khả năng gây ra bệnh nặng.
Trên toàn cầu, sự lây lan nhanh chóng của BA.2 được cho là nguyên nhân dẫn đến sự gia tăng số ca mắc COVID-19.
Trong thời gian gần đây ở Trung Quốc.
Cũng như tình trạng lây nhiễm kỷ lục ở các nước châu Âu như Đức.
Và Anh. Các nhà khoa học cho biết đây là lời nhắc nhở rằng virus SARS-CoV-2 vẫn tiếp tục gây hại.
Đặc biệt là đối với các nhóm dân số chưa được tiêm chủng và dễ bị tổn thương.
Vì vậy, công tác phòng và chống dịch vẫn cần được thực hiện nghiêm túc để hạn chế tối đa.
Những sự lây lan của biến thể tiềm ẩn nhiều nguy cơ này.
Sau khi Tây Ban Nha có kế hoạch coi COVID-19 là bệnh đặc hữu.
Thì từ ngày 29 tháng 3, Singapore đã chính thức bỏ quy định bắt buộc đeo khẩu trang ngoài trời.
Tuy vậy, nhà chức trách vẫn khuyến khích đeo khẩu trang.
Ở không gian mở và bắt buộc đeo khẩu trang trong nhà.
Đây là một trong các quy định được nới lỏng khi Singapore bước sang giai đoạn mới.
Để sống chung với covid mười chín.
Các thay đổi này được Thủ tướng Lý Hiển Long thông báo ngày 24 tháng 3.
Theo đó, người dân Singapore sẽ được tụ tập tối đa 10 người.
Nhân viên được quay trở lại văn phòng và những người dễ bị tổn thương.
Được khuyến nghị tiêm vaccine covid mười chín nhắc lại lần hai.
Từ ngày 29 tháng 3, Singapore sẽ nới lỏng một loạt các biện pháp quan trọng phòng dịch COVID-19.
Quy định đeo khẩu trang sẽ không còn là bắt buộc.
Người dân có thể bỏ khẩu trang khi đi ngoài trời.
Tuy nhiên vẫn phải đeo khẩu trang trong không gian trong nhà như tại các tòa nhà văn phòng.
Trung tâm mua sắm, các phương tiện giao thông công cộng, lớp học.
Quy mô tụ tập đông người được tăng gấp đôi, từ 5 lên 10 người.
Các cơ sở sản xuất doanh nghiệp có thể cho nhân viên đi làm trực tiếp tới 75% tổng số nhân viên.
Tiếp đó, từ ngày 1 tháng 4, Singapore cũng sẽ mở cửa trở lại biên giới.
Cho tất cả du khách quốc tế đã tiêm phòng đầy đủ.
Chỉ cần xét nghiệm trước khi lên máy bay đến Singapore.
Cho đến nay, động thái nới lỏng bình thường mới cũng đã được triển khai tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Nếu Tây Ban Nha có kế hoạch coi COVID-19 là bệnh đặc hữu nhưng vẫn yêu cầu người dân đeo khẩu trang.
Thì Singapore lại triển khai một số thay đổi trong công tác phòng dịch về vấn đề được bỏ khẩu trang khi đi ngoài trời.
Các biện pháp này có đem lại hiệu quả với cuộc sống người dân trước dịch bệnh COVID-19?
Vẫn cần thời gian để xác nhận cụ thể vấn đề này.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng kết thúc bản tin tối nay của chúng tôi.
Hiện nay, virus SARS-CoV-2 tiến hóa theo hướng ngày càng khôn lường.
Và vẫn còn nhiều nước đang trong tình trạng chống dịch căng thẳng.
Tuy nhiên, bằng những biện pháp chống dịch phù hợp với từng quốc gia.
Đời sống của nhân dân đang dần được thích nghi với trạng thái bình thường mới.
Nếu việc cho phép người dân bỏ khẩu trang ở không gian thoáng ở Singapore đạt hiệu quả trong thời gian tới.
Chắc hẳn nhiều người cũng mong muốn kế hoạch đó cũng sẽ được cân nhắc áp dụng tại Việt Nam.
Để chúng ta nhìn thấy nhau rõ hơn sau những ngày dài, chỉ thấy đôi mắt cửa sổ tâm hồn phải không ạ?
Những thông tin mới nhất về tình hình dịch COVID-19 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong những bản tin tiếp theo.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.